Tại Hà Nội, sau hơn 10 ngày xét xử, hôm qua Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án tham nhũng xảy ra tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Chi nhánh Nam Hà Nội do bị cáo Phạm Thị Bích Lương cầm đầu cùng 17 đồng phạm khác.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Phạm Thanh Tân, nguyên tổng giám đốc Agribank.
Giữ nguyên mức án 22 năm tù cho hai tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa phúc thẩm kết luận, bị cáo Tân cùng một số thành viên hội đồng quản trị Agribank đã ký nâng quyền phán quyết cho Agribank Nam Hà Nội khi các công ty trên không có tài sản đảm bảo.
Ngoài ra, bị cáo còn ký phê duyệt trái thẩm quyền cho vay 50 triệu đô la Mỹ để Agribank chi nhánh Nam Hà Nội giải ngân cho liên doanh Lifepro Việt Nam.
Tòa cũng tuyên giữ nguyên mức án đối với hai.
Bị cáo Phạm Thị Bích Lương và Chử Thị Kim Huyền, nguyên giám đốc và phó giám đốc chi nhánh Agribank Nam Hà Nội cùng bị tuyên phạt 30 năm tù.
Bị cáo Lương bị buộc phải liên đới bồi thường gần 1.378 tỷ đồng, ở cấp sơ thẩm tuyên là gần 1.600 tỷ đồng, còn bị cáo Hiền bị buộc bồi thường 381 tỷ đồng.